Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Bắc Kinh.
Bắt đầu thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và dự hội nghị thường niên các nhà tiên phong của WEF.
Đây là chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Phạm Minh Chính trên cương vị Thủ tướng Chính phủ.
Và cũng là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của Thủ tướng Chính phủ Việt Nam tới Trung Quốc từ năm 2000.
Chuyến thăm nhằm cụ thể hóa và triển khai thực hiện kết quả chuyến thăm Trung Quốc hết sức thành công của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Vào tháng 10 năm ngoái.
Hoạt động đầu tiên của Thủ tướng tại Trung Quốc là cuộc gặp gỡ với đại diện bà con kiều bào.
Thủ tướng đánh giá cao sự nỗ lực vươn lên, những đóng góp của cộng đồng cho đất nước và quan hệ hai nước.
Nhấn mạnh Đảng, Nhà nước luôn coi kiều bào là một bộ phận quan trọng không thể tách rời của cộng đồng dân tộc Việt Nam.
Luôn có trách nhiệm, luôn quan tâm tạo điều kiện thuận lợi, tôn trọng quyền, lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của mọi người dân dù ở trong hay ngoài nước.
Thủ tướng đã dành thời gian thông tin với kiều bào về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Một số nét chính trong mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Đặc biệt, Trung Quốc là một trong những nước cung cấp nhiều và nhanh nhất vaccine cho Việt Nam.
Trong những thời điểm rất khó khăn của dịch bệnh, góp phần giúp Việt Nam vượt qua đại dịch.
Thủ tướng cho biết, ngày mai Thủ tướng sẽ hội đàm với Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
Thảo luận nhiều nội dung quan trọng về hợp tác song phương.
Trong đó sẽ đề nghị Trung Quốc tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho bà con. Thủ tướng.
Đề nghị cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam cần huy động sức mạnh của cộng đồng.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ đối ngoại được Đảng, Nhà nước giao phó.
Nhân dịp này, Thủ tướng gửi tới bà con, cộng đồng người Việt Nam tại Trung Quốc.
Những tình cảm nồng ấm của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mong bà con luôn phát triển, luôn hướng về quê hương đất nước.
Và là cầu nối hiệu quả cho quan hệ hữu nghị tốt đẹp, núi liền núi, sông liền sông giữa hai nước.
Trước đó, Thủ tướng cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã thành kính dâng hoa tưởng niệm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Tháp tùng và tham gia các hoạt động của đoàn công tác Thủ tướng vào tối nay tại thủ đô Bắc Kinh.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc với đồng chí Hứa Cam Lộ.
Phó Bí thư Đảng ủy, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc, kiêm Cục trưởng Cục Quản lý Di dân Quốc gia Trung Quốc.
Thứ trưởng Lương Tam Quang bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Hứa Cam Lộ.
Sau hơn 3 năm các hoạt động giao lưu, trao đổi trực tiếp bị gián đoạn do dịch bệnh COVID-19.
Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Hứa Cam Lộ đã dành thời gian đón tiếp đoàn chu đáo, trọng thị.
Thời gian qua, Bộ Công an hai nước đã chủ động thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực.
Cụ thể là trên lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh và phòng chống xuất nhập cảnh trái phép và hợp tác phòng chống tội phạm.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc đã phối hợp triển khai đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự.
Ma túy, mua bán người, truy bắt đối tượng phạm tội và quản lý xuất nhập cảnh qua biên giới.
Đáng chú ý, trong năm 2022, Bộ Công an Việt Nam đã bắt, bàn giao cho Trung Quốc hai đối tượng truy nã đặc biệt nghiêm trọng.
Mà Ủy ban Kiểm tra Giám sát Kỷ luật Trung ương và Bộ Công an Trung Quốc quan tâm truy bắt nhiều năm nay.
Công an các tỉnh giáp biên hai nước đã tổ chức 10 cuộc hội đàm giữa lãnh đạo công an 7 tỉnh Việt Nam với công an tỉnh Quảng Tây, Vân Nam.
Thường xuyên trao đổi thư, công hàm, công văn, phối hợp điều tra, xác minh hàng trăm vụ việc liên quan tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người.
Xuất nhập cảnh. Thời gian tới, nhằm tiếp tục tăng cường, thúc đẩy hiệu quả hợp tác giữa Bộ Công an hai nước, bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội theo nhận thức chung giữa lãnh đạo Đảng hai nước, hai bên thống nhất quán triệt thực hiện biên bản.
Hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 7, thỏa thuận hợp tác về lĩnh vực xuất nhập cảnh ký tháng 2 năm 2021.
Và kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép năm 2023 giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, tiếp tục đảm bảo an ninh, an toàn các đoàn cấp cao, các sự kiện chính trị quan trọng ở mỗi nước.
Làm tốt công tác bảo hộ công dân, phối hợp đấu tranh chống các loại tội phạm, tăng cường công tác tuyên truyền và phổ biến pháp luật về xuất nhập cảnh.
Các phương thức, thủ đoạn, dấu hiệu nhận biết hoạt động phạm tội, yêu cầu công dân nước mình khi nhập cảnh nước bên kia phải tuân thủ các quy định của pháp luật nước sở tại nói chung.
Các quy định về xuất nhập cảnh nói riêng, tăng cường tuần tra biên giới hai nước, siết chặt công tác kiểm tra, kiểm soát tại các cửa khẩu, đường mòn, lối mở.
Tập trung các hướng địa bàn trọng điểm để kịp thời phát hiện và ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, tuyên truyền cho người dân dọc tuyến biên giới. Hợp tác giữa hai nước.
Nâng cao ý thức, trách nhiệm, không để các đối tượng lợi dụng để có các hoạt động vi phạm pháp luật. Tăng cường phối hợp tổ chức các khóa đào tạo.
Tập huấn về lĩnh vực quản lý di dân và xuất nhập cảnh giữa hai nước, ưu tiên các lĩnh vực mà Bộ Công an Trung Quốc có thế mạnh.
Trong chương trình làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam, Thượng tướng Lương Tam Quang và đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Hứa Cam Lộ.
Đã chủ trì lễ ký kết kế hoạch triển khai cao điểm phòng chống xuất nhập cảnh trái phép Việt Nam Trung Quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam gặp mặt đoàn các cháu là con liệt sĩ, con thương binh trước khi các cháu lên đường đi tham gia hoạt động hè tại Liên bang Nga.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, hàng năm, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm chỉ đạo làm tốt phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Ăn quả nhớ người trồng cây, chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng trong công an nhân dân.
Thể hiện qua nhiều chương trình hoạt động có ý nghĩa, trong đó có việc tổ chức cho các cháu là con liệt sĩ, con thương binh trong công an nhân dân đi tham quan nghỉ dưỡng ở trong nước và ngoài nước.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã ân cần dặn dò các cháu và đoàn công tác nghiêm túc chấp hành chỉ dẫn của đoàn, tham gia tích cực các hoạt động chung của đoàn.
Tôn trọng và chấp hành nội quy nơi ở, nơi tham quan, pháp luật của nước sở tại, nơi đến.
Cũng nhân dịp này, thay mặt Quỹ Nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân và cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm đã có những món quà nhỏ gửi tới các cháu.
Với lời chúc chuyến đi an toàn, mạnh khỏe và nhiều kỷ niệm đẹp trên đất nước Nga.
Chiều nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Tổ đề án 06 của Chính phủ đã có buổi làm việc với Thành ủy Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về tiến độ triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn thành phố.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã nghe lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và đại diện các sở ban ngành của thành phố báo cáo tiến độ cũng như quan điểm chỉ đạo, định hướng của địa phương trong thực hiện đề án 06 của chính phủ thời gian qua.
Bằng tinh thần thẳng thắn, rất nhiều ý kiến đã góp ý cụ thể, chi tiết về việc bố trí nguồn nhân lực, trang thiết bị phục vụ nhân dân.
Cũng như những khó khăn, vướng mắc gặp phải trong quá trình tổ chức thực hiện và chuẩn bị mọi mặt cho đề án 06 trên địa bàn.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, Chính phủ đặc biệt coi trọng công tác chuyển đổi số, coi đây là một trong ba mục tiêu hàng đầu của quốc gia.
Đồng thời ghi nhận những kết quả mà thành phố Đà Nẵng và công an thành phố đang nỗ lực thực hiện, chuẩn bị nhằm phục vụ tốt cho đề án 06 chính thức đi vào hoạt động vào tháng 7 sắp tới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao quyết tâm chính trị và thái độ cầu thị, nhìn thẳng vào những tồn tại, hạn chế vướng mắc ở từng sở ban ngành địa phương.
Từ đó có sự rút kinh nghiệm, kiểm tra, đôn đốc kịp thời, theo đúng yêu cầu lộ trình mà đề án 06 đã nêu.
Riêng với lực lượng công an thành phố, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, từng cán bộ chiến sĩ phải thấy được tầm quan trọng của đề án 06, quyết tâm làm sạch dữ liệu dân cư.
Theo hướng đúng, đủ, sạch, sống. Chỉ đạo cho công an cơ sở cần rà soát, nắm tình hình, tạo mọi công cụ phương tiện và điều kiện để nhân dân được thụ hưởng những tiện ích từ đề án 06.
Tin tưởng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự ghi nhận của nhân dân, Đà Nẵng sẽ là đơn vị đi đầu trong chuyển đổi số quốc gia và xây dựng thành phố thông minh, phục vụ đắc lực cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Tại các buổi tiếp xã giao, ngài Asa Umendis, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Dân chủ Sri Lanka tại Việt Nam.
Và ông Khalid Ali Abdullah Aben, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nhà nước Qatar tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng hai vị đại sứ đến nhận nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đồng thời đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp tham vấn và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn đa phương, các tổ chức khu vực và quốc tế về an ninh cảnh sát.
Tăng cường phối hợp xây dựng và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý lâu dài.
Cho các hoạt động nghiệp vụ, hợp tác phòng chống tội phạm và hợp tác tư pháp hình sự giữa hai nước.
Thúc đẩy hợp tác nâng cao năng lực cảnh sát giao thông đường thủy Việt Nam.
Đó là một trong những nội dung trọng tâm của cuộc hội đàm.
Giữa Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc Kim Yong Uk.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trên cơ sở kết quả buổi làm việc giữa hai cơ quan.
Vào tháng 4 năm 2023.
Ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và cơ quan cảnh sát biển Đại Hàn Dân Quốc.
mà hai bên sẽ ký kết sắp tới.
Là điểm nhấn trong triển khai chương trình hành động.
Triển khai quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của hai nước.
Là cột mốc quan trọng trong việc xác lập những cam kết lâu dài của hai cơ quan.
Về những lĩnh vực hai bên cùng quan tâm.
Chủ trì buổi làm việc với công an một số địa phương.
Về xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại cho công an xã thị trấn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các địa phương.
Tiếp tục triển khai quyết liệt chủ trương xây dựng công an xã thị trấn.
Chủ động tham mưu đề xuất với Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sớm phê duyệt đề án tổng thể.
Đầu tư cơ sở vật chất xây dựng công an xã thị trấn.
Làm cơ sở thực hiện.
Phối hợp với các sở ngành địa phương.
Quy hoạch địa điểm, cấp đất sạch và cân đối nguồn lực.
Bố trí ngay kinh phí đầu tư hoàn chỉnh nhà ở doanh trại cho công an cấp xã thị trấn.
Trong năm 2023.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết 15 năm.
Thực hiện chỉ thị số 15 về việc đẩy mạnh phát triển công tác thông tin khoa học và công nghệ trong công an nhân dân.
Và khai trương tạp chí Công an Nhân dân điện tử.
Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Hội đồng chỉ đạo tạp chí Công an Nhân dân.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương, các học viện trường.
Công an nhân dân cần đổi mới tư duy, xác định công tác thông tin khoa học và công nghệ.
Là bộ phận cấu thành không thể tách rời của nhiệm vụ công tác công an.
Tạp chí Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới, cải tiến các chuyên mục chuyên đề chuyên sâu.
Đáp ứng tốt hơn yêu cầu nghiên cứu trao đổi thông tin của cán bộ chiến sĩ.
Và các nhà nghiên cứu khoa học trong và ngoài lực lượng.
Sáng ngày 20 tháng 6, Công an tỉnh Hải Dương.
Tổ chức hội thảo giải pháp đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội thảo, Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Nghị quyết số 12 có vai trò ý nghĩa quan trọng đối với cả hệ thống chính trị.
Nhất là lực lượng công an nhân dân.
Công an tỉnh Hải Dương cần quan tâm nghiên cứu 23 đề án thành phần.
Liên quan đến nghị quyết số 12 của các hệ lực lượng do Bộ Công an xây dựng.
Để thực hiện phù hợp theo tình hình thực tế.
Biểu dương những tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Làm công tác thi đua khen thưởng trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu.
Các tập thể cá nhân cần tiếp tục chủ động tham mưu tích cực.
Làm tốt công tác thi đua khen thưởng.
Nhất là luật thi đua khen thưởng vừa được Quốc hội thông qua.
Và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Đồng thời đề nghị công tác thi đua khen thưởng.
Phải hướng về cơ sở.
Các phong trào hấp dẫn, tiêu chí cụ thể.
Nghiêm túc thực hiện việc sơ kết tổng kết.
Lựa chọn các tập thể cá nhân tiêu biểu để khen thưởng.
Nhất là tại vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo.
Sáng ngày 23 tháng 6.
Bộ Công an phối hợp tỉnh Hà Tĩnh và các doanh nghiệp.
Tổ chức lễ khởi công trao tặng nhà mẫu.
Và kinh phí hỗ trợ xây 1.000 ngôi nhà.
Cho các hộ nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Sau khi hoàn thành hai ngôi nhà mẫu tại huyện Hương Sơn.
Bộ Công an phấn đấu sẽ hoàn thiện 1.000 ngôi nhà tình nghĩa.
Trao tặng cho các hộ nghèo, hộ khó khăn về nhà ở.
Tại 13 huyện, thành phố, thị xã trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Vào dịp Quốc khánh năm 2023.
Tới thăm và chúc mừng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 98 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội mong muốn.
Báo chí Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới sáng tạo.
Trong thực hiện nhiệm vụ thông tin tuyên truyền.
Đồng thời phát huy hiệu quả vai trò là cầu nối giữa Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội.
Với cử tri và nhân dân cả nước.
Cùng dự thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Sẽ tiếp tục ủng hộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Triển khai mạnh mẽ quá trình chuyển đổi số.
Xây dựng mô hình tòa soạn hội tụ.
Kịp thời đáp ứng các nhiệm vụ được giao.
Ghi nhận những kết quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã đạt được trong 10 năm qua.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cần thể hiện quyết tâm chính trị rõ ràng.
Thực chất trong việc thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản.
Không để đi sau tội phạm.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Tham mưu đề xuất với Bộ.
Về các giải pháp, biện pháp.
Những sáng kiến cách làm hay phù hợp với thực tiễn.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác.
Nghiệp vụ cơ bản trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội thảo cấp quốc gia với chủ đề.
Đảng lãnh đạo nhiệm vụ quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra trong tình hình mới.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá cao 94 báo cáo tham luận gửi về ban tổ chức.
Cũng như các phát biểu tham luận tâm huyết, trách nhiệm.
Của các đồng chí lãnh đạo, các nhà khoa học tại hội thảo.
Nhấn mạnh đây sẽ là tài liệu quý.
Cung cấp luận cứ khoa học xác đáng.
Tham mưu với Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Những vấn đề chiến lược trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới.
Tiếp và làm việc với đoàn đại biểu Tổng cục Trại giam Bộ Tư pháp Thái Lan.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị thời gian tới.
Hai bên cần tiếp tục duy trì cơ chế trao đổi đoàn thường niên.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Tư pháp Thái Lan.
Đồng chí Thứ trưởng cũng cho biết.
Hiện Bộ Công an Việt Nam đang chuẩn bị tổ chức hội nghị cán bộ quản lý trại giam.
Khu vực châu Á 2023 lần thứ 41 dự kiến trong tháng 11.
Vì vậy mong muốn Tổng cục Trại giam Bộ Tư pháp Thái Lan.
Sẽ có những đóng góp tích cực để hội nghị thành công.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Từ tỉnh Điện Biên qua tỉnh Hà Giang tới Cao Bằng.
Sau đó vận chuyển sang Trung Quốc để tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Phối hợp với công an huyện Bảo Lâm.
Đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan tỉnh Cao Bằng.
Triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng.
Vào khoảng 1:30 sáng qua.
Tại khu vực xóm Khuổi Vin, xã Lý Bôn, huyện Bảo Lâm.
Lực lượng chức năng phát hiện hai đối tượng.
Chảo Tràn Khen và Nguyễn Văn Thọ.
Cùng chú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ vật chứng là 10 bánh heroin.
Đây là đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Do Chảo Tràn Khèn cầm đầu.
Sau thời gian xác lập chuyên án.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá một đường dây mua bán.
Và tàng trữ vũ khí liên tỉnh.
Tham gia đường dây này là.
Nguyễn Công Minh cùng ba đàn em là.
Nguyễn Đức Kha, Nguyễn Thanh Tùng và Ngô Sĩ Việt Nam.
Cùng chú tại huyện Tuy Phước.
Khám xét khẩn cấp nhà của bốn đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng.
Bao gồm 7 khẩu súng quân dụng, một khẩu súng pháo.
Và một súng bắn đạn cao su.
Cùng với 87 viên đạn.
Khai thác nhanh, tổ công tác phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục bắt giữ Nông Quốc Việt ở Đắk Lắc.
Là đối tượng chuyên cung cấp súng cho nhóm của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đang tiếp tục làm rõ thêm các đối tượng khác.
Có liên quan để xử lý theo quy định.
Đây là vụ án mà lực lượng công an thu giữ.
Số lượng súng đạn nhiều nhất từ trước tới nay.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Ninh.
Tỉnh Bắc Ninh đang điều tra vụ việc.
Thi thể một nữ công nhân bị ô tô 5 chỗ kéo lê.
Cách hiện trường vụ tai nạn giao thông ban đầu.
Khoảng 6 km thì tài xế mới phát hiện.
Theo thông tin ban đầu vào chiều qua.
Nam tài xế điều khiển xe ô tô 5 chỗ.
Về tới sân công ty trách nhiệm hữu hạn Uin.
Tại khu công nghiệp Quế.
tại khu công nghiệp quế võ
Thì phát hiện thi thể một nữ công nhân không còn nguyên vẹn.
Mắc kẹt trong gầm xe.
qua kiểm tra xác định nữ công nhân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Quê ở tỉnh Thái Nguyên.
Bị tai nạn giao thông tại km 100.
Cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Cách hiện trường phát hiện thi thể khoảng 6 km.
Tại hiện trường vụ tai nạn.
Còn xe máy của nạn nhân bị đổ trên đường.
Nhận định ban đầu của cơ quan chức năng.
Đây là vụ việc phức tạp, có nhiều tình tiết đáng ngờ.
Tuy nhiên do thời điểm trên có mưa to.
Nên nhiều dấu vết tại hiện trường đã bị xóa.
Gây khó khăn cho công tác điều tra.
Thưa quý vị, phong trào xung kích tình nguyện hiến máu.
Hiến tiểu cầu để kịp thời cứu.
Chữa bệnh cứu người đã và đang được nhân rộng.
Trong toàn lực lượng công an.
Mới đây nhất vào tối ngày hôm qua.
Một đoàn viên thanh niên thuộc đoàn cơ sở.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa hiến tiểu cầu để mổ cấp cứu cho một bệnh nhân.
Đó là hạ sĩ Nguyễn Thế Hoàng Lâm.
Đoàn viên tri đoàn 2 thuộc đoàn cơ sở.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Nam.
Vào tối ngày 24 tháng 6.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Một bệnh nhân đang điều trị.
Tại khoa ngoại tiết niệu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Cần gấp đơn vị tiểu cầu nhóm máu B.
Để mổ khẩn cấp.
Đoàn cơ sở trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động các đoàn viên thanh niên.
Tham gia sàng lọc, chọn đoàn viên phù hợp.
Hiến tiểu cầu giúp đỡ bệnh nhân.
Với tinh thần sung kích tình nguyện.
Hạ sĩ Nguyễn Thế Hoàng Lâm.
Đã khẩn trương đến bệnh viện.
Để trực tiếp hiến tiểu cầu giúp bệnh nhân mổ.
và điều trị kịp thời.
Hành động nhỏ, ý nghĩa lớn của hạ sĩ Hoàng Lâm.
Tiếp tục tô thắm hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ công an luôn vì.